Chiều nay 14 tháng 6 tại Hà Nội, tổ công tác của Chính phủ triển khai đề án 06 CP đã họp để rà soát việc triển khai đề án 06 từ tháng 5 năm 2022 và những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác dự và phát biểu một số nội dung định hướng.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác và đại diện các bộ ngành có liên quan.
Từ tháng 5 năm 2022 đến nay, các nhiệm vụ của đề án tiếp tục được đẩy mạnh thực hiện và đã đạt được một số kết quả tích cực.
Nổi bật nhất là việc thực hiện các dịch vụ công trực tuyến trên môi trường điện tử được đẩy mạnh.
Trong đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã triển khai đăng ký thi trực tuyến.
Bộ Công an đã rất tích cực phân cấp mạnh đến tận công an cấp xã với tinh thần tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân như đăng ký xe mô tô đến cấp xã, cấp hộ chiếu online.
Đây là vấn đề được người dân đón nhận và dư luận đánh giá cao. Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng.
Tô Lâm đề nghị cơ quan thường trực tổ công tác khẩn trương hoàn thành phần mềm triển khai hai thủ tục hành chính liên thông.
Đồng thời, phối hợp với Văn phòng Chính phủ xây dựng kế hoạch triển khai thí điểm số hóa hồ sơ.
Văn phòng Chính phủ sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an để ban hành cái hướng dẫn Ủy ban nhân dân các địa phương thống nhất các cái nội dung thực hiện đề án 06. Đấy.
Vừa qua là một số địa phương rất lúng túng trong triển khai thực hiện.
Rồi cũng có cái đề nghị là cần có cái hướng dẫn cụ thể.
Ví dụ như là cái của Đà Nẵng, các đồng chí Đà Nẵng tôi cũng biết là các đồng chí cũng rất tích cực.
Phạm vi địa bàn nó nhỏ, cũng muốn là đi đầu dẫn sớm đấy, nhưng mà trên thực tế nó cũng có những hướng dẫn.
Thành ra là từ cái kinh nghiệm của Đà Nẵng, từ cái kinh nghiệm của một số các địa phương.
Thì người ta cũng mong muốn là có một cái hướng dẫn để cho nó thống nhất.
Vì đây cũng là những công việc nó rất mới, nó đổi mới cả những cái cách làm, cách suy nghĩ, tư duy rồi cách phục vụ.
Thành ra là rất.
Cần có những hướng dẫn ngay từ đầu để nó đi vào nề nếp.
Về nhóm nhiệm vụ chung, Đại tướng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành thành viên rà soát lại các nhiệm vụ được giao trong đề án.
Và ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại các thông báo kết luận.
Đánh giá kỹ các nhiệm vụ chậm muộn, nguy cơ chậm muộn để đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Từng bộ ngành thành viên tổ công tác phải nêu gương, ra soát triển khai hướng dẫn số 1552 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về thành phần công nghệ thông tin thiết yếu và tiêu chuẩn định mức phục vụ triển khai đề án 06.
Từ đó xác định hiện trạng hạ tầng công nghệ thông tin để đề xuất giải pháp đầu tư kịp thời.
Và cắt giảm việc đầu tư trùng dẫm và phương án giải ngân kinh phí.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện số hóa hồ sơ, tài liệu số hóa hồ sơ.
Kết quả giải quyết thủ tục hành chính trong tiếp nhận, giải quyết thủ tục hành chính.
Theo lộ trình đề ra tại nghị quyết số 50 của Chính phủ.